Khi dịch bệnh cơ bản được kiểm soát, ngày hôm nay nhiều tỉnh thành phố trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tiếp tục cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Ngày đầu vào học, các trường triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh nhằm đảm bảo an toàn cho cả thầy và trò.
Tại các tỉnh như Kiên Giang, Cà Mau, Bến Tre, Đồng Tháp, học sinh từ khối mầm non tiểu học và lớp 6 đến trường học trực tiếp.
Trước đó, các đơn vị trường học đã tổ chức lấy ý kiến cho cha mẹ học sinh để tạo sự đồng thuận cho trẻ quay trở lại trường học.
Để đảm bảo hoạt động dạy học trực tiếp được an toàn.
Các cơ sở giáo dục đã thành lập tổ an toàn COVID-19, xây dựng kế hoạch phương án kịch bản phòng chống dịch trong từng trường hợp.
Đồng thời thành lập đoàn đi kiểm tra ở các trường học.
Qua đó cho thấy các đơn vị đều có phương án xử lý, đảm bảo các điều kiện vệ sinh khử khuẩn, rửa tay và đo thân nhiệt học sinh trước khi vào lớp học.